Tại Hà Nội, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội.
Cùng các đại biểu Quốc hội đơn vị bầu cử số 8 đã tiếp xúc với cử tri huyện Ba Vì.
Trong không khí dân chủ và cởi mở, cử tri huyện Ba Vì đã quan tâm phản ánh đến các đại biểu Quốc hội.
Nhiều vấn đề như bất cập trong công tác quản lý đất đai, xây dựng nông thôn mới, xây dựng các công trình phúc lợi.
Việc thẩm định hồ sơ, giải quyết chính sách đối với người có công còn chậm.
Lắng nghe các ý kiến, kiến nghị của cử tri, đồng chí Hoàng Trung Hải khẳng định những vấn đề cử tri nêu lên rất thiết thực.
Đồng chí nhấn mạnh, thành phố đang tập trung đầu tư cơ sở hạ tầng, nâng cao hiệu quả phát triển kinh tế xã hội.
Liên quan đến việc phát triển nông nghiệp, đồng chí yêu cầu Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Sở Công Thương.
Phối hợp với chính quyền địa phương, bà con nông dân xây dựng chuỗi liên kết tiêu thụ nông sản sạch, chất lượng cao.
Về ý kiến cử tri nêu việc lò hỏa táng đặt trên địa bàn huyện gây ô nhiễm không khí và tiếng ồn.
Ảnh hưởng nghiêm trọng tới cuộc sống của nhân dân. Đồng chí yêu cầu huyện Ba Vì vào cuộc giám sát quy trình vận hành.
Xem đã bảo đảm yêu cầu về vệ sinh môi trường hay chưa, đồng thời định kỳ 6 tháng một lần.
Phải tổ chức quan trắc môi trường, công bố công khai kết quả cho nhân dân biết.